Cũng như người dân. Chủ tịch UBND thành phố nói.
Về mô hình trạm y tế lưu động, Chủ tịch UBND tp Chu Ngọc Anh cho biết.
Với phương châm 4 tại chỗ trong phòng chống dịch, thành phố đã chỉ đạo các quận, huyện, thị xã.
Thành lập các khu thu dung của các quận, huyện, thị xã theo mô hình trạm y tế lưu động.
Cho đến nay, toàn bộ 30 trên 30 quận, huyện, thị xã của Hà Nội đã thành lập các trạm y tế lưu động.
Có khả năng thu dung, quản lý, điều trị F nhẹ và không triệu chứng.
Về việc phụ huynh lo lắng.
Khi cho con trở lại trường học, Chủ tịch UBND tp nhấn mạnh.
Chủ trương của thành phố là học sinh chỉ đến trường khi được đảm bảo tuyệt đối an toàn về sức khỏe.
Đối với việc tiêm vaccine cho trẻ em, Hà Nội hiện còn 292 liều nữa cho học sinh cấp 2.
Còn với đối tượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, khi nào cấp thẩm quyền cho phép.
Hà Nội sẽ đăng ký số lượng cụ thể và tổ chức tiêm xong trong quý I năm 2022.
Theo lộ trình, sau khi các em được tiêm đầy đủ.
Mũi thì sẽ tính toán đến việc quay trở lại trường học.
Chủ tịch UBND tp thông tin, Hà Nội sẽ được cấp thêm khoảng 500.000 liều vaccine.
Để hoàn thành tiêm mũi 2 cho học sinh trước ngày 31 tháng mười hai.